Thưa quý vị, trong 2 ngày đầu kỳ nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương năm 2022.
Cả nước xảy ra 52 vụ tai nạn giao thông, kiểm tra xử lý 11.783 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Trong đó 709 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Chiều ngày 10 tháng 4, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết.
Trong ngày mười tháng 4, tức ngày mười tháng 3 âm lịch, ngày giỗ tổ Hùng Vương.
Toàn quốc xảy ra 25 vụ tai nạn giao thông đường bộ, làm 10 người tử vong, 17 người bị thương.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ của các địa phương đã kiểm tra, xử lý 4.738 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Tạm giữ 18 xe ô tô, 607 xe mô tô, tước 403 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó 368 trường hợp vi phạm nồng độ cồn bị xử lý, 1.109 trường hợp vi phạm được phát hiện qua hệ thống camera giám sát.
Như vậy, trong 2 ngày đầu kỳ nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương.
2022, cả nước xảy ra 52 vụ tai nạn giao thông, khiến 21 người tử vong và 31 người bị thương.
Thưa quý vị, lễ giỗ tổ Hùng Vương năm nay gắn với kỷ niệm 10 năm UNESCO công nhận tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương.
Là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Chỉ trong 2 ngày mùng 9 và mùng 10 tháng 3 âm lịch, khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Đền Hùng.
Đã đón khoảng 500.000 lượt người đến hành hương.
2 năm qua do ảnh hưởng của đại dịch covid mười chín.
Người dân không có cơ hội về với đất tổ.
Vậy nên năm nay chỉ trong 2 ngày cuối tuần, mùng 9 và mùng 10 tháng 3 âm lịch.
Khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Đền Hùng đã đón khoảng 500.000 lượt khách.
Lượng người đến rất đông, đặc biệt trong ngày 10 tháng 4.
Nhưng không xảy ra tình trạng chen lấn sô đẩy.
Hầu hết người dân đều có ý thức đeo khẩu trang để phòng chống dịch.
Như vậy, kể từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 10 tháng.
Tức ngày mùng 1 đến ngày mùng 10 tháng 3 âm lịch.
Nơi đây đã đón hơn 1 triệu lượt du khách về dâng hương tưởng niệm các vua Hùng.
Sáng qua ngày 10 tháng 4, một nhóm công nhân ở thành phố Hồ Chí Minh.
Xuống Bà Rịa Vũng Tàu du lịch tắm biển dịp nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương.
Thì bốn người bị ong đánh trôi xuống biển.
May mắn, ba người đã được một đồng chí trung úy công an kịp thời cứu sống.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 8 giờ sáng ngày mười tháng 4.
Nhóm du khách hơn 10 người từ thành phố Hồ Chí Minh đến bãi biển.
Tỉnh, xã Phước Tỉnh, huyện Long Điền tắm biển.
Do mải tắm biển và vui chơi, nhóm du khách không để ý thủy triều dâng cao.
Khiến bốn du khách bị sóng cuốn ra xa bờ.
Nghe tiếng chi hô của những người xung quanh, lực lượng cứu hộ.
Trong đó có Trung úy Thái Ngô Hiếu, cán bộ đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Khu vực Trảng Bom, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Đồng Nai, khi ấy cũng đang tắm biển tại đây.
Đã lao xuống cứu được ba người đưa vào bờ và nhanh chóng thực hiện các động tác.
Hô hấp nhân tạo, ép ngực để đẩy nước ra ngoài, rồi đưa đến bệnh viện Bà Rịa cấp cứu.
Người còn lại bị sóng cuốn ra xa.
Sau hơn 3 giờ triển khai công tác tìm kiếm, lực lượng cứu hộ đã tìm thấy thi thể.
Nữ du khách còn lại.
Trưa cùng ngày, tại khu vực tổ 10, phường Quan Triều, thành phố Thái Nguyên.
Tỉnh Thái Nguyên đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông giữa hai xe tải.
Khiến một tài xế bị thương và mắc kẹt trong xe.
Nhận được tin báo, lực lượng cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Thái Nguyên.
Đã nhanh chóng huy động lực lượng, phương tiện tới hiện trường.
Tại hiện trường, nạn nhân bị kẹt trong cabin xe với tình trạng gãy chân phải.
Và một số chấn thương vùng mặt.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ đã nhanh chóng triển khai đội hình, phá cắt cửa.
Và kích cabin xe tránh chèn ép vào nạn nhân, đồng thời động viên trấn an nạn nhân.
Đang trong tình trạng đau đớn, hoảng loạn.
Sau khoảng 6 phút, nạn nhân đã được cứu khỏi khu vực mắc kẹt và được đưa đi cấp cứu.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm đang tạm giữ hình sự, lấy lời khai nhóm 7 đối tượng.
Gồm Lê Thị Dư, Nguyễn Quốc Thái, Lê Hoàng Khanh, Trần Minh Trung, Bùi Thị Thảo.
Là vợ của Khanh, Lê Thị Hồng và Đào Thị Dụng để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Theo đó, Lê Thị Hồng và Lê Thị Dư cùng làm giúp việc tại một căn biệt thự cho một gia đình.
Do thiếu tiền tiêu xài nên hai đối tượng bàn với Bùi Thị Thảo lên kế hoạch chiếm đoạt tiền của chủ nhà.
Thảo sau đó rủ Nguyễn Quốc Thái, Lê Hoàng Khanh và Trần Minh Trung cùng tham gia.
Cả nhóm chuẩn bị dao, búa, dây rồi phân công nhiệm vụ để chờ thời cơ ra tay.
Còn Hồng Dư có vai trò cung cấp thông tin về chủ nhà, giờ giấc và nơi cất giấu tiền.
Tối ngày 9 tháng 4, khi gia chủ ra ngoài, chỉ còn bé trai 14 tuổi cùng hai người giúp việc trên.
Thái, Trung, Khanh và Thảo chạy xe máy tới căn biệt thự trên giả vờ giao hàng.
Rồi sau đó xông vào nhà trói Dư, Hồng cùng bé trai để uy hiếp, ép nạn nhân mở khóa cửa phòng khách.
Tại đây, nhóm đối tượng lục tủ lấy hơn 2 tỷ đồng gồm tiền mặt và ngoại tệ rồi rời đi.
Ra soát hình ảnh camera an ninh quay lại cho thấy Dư Hồng cũng bị trói nhưng không tỏ ra hoảng sợ.
Chính vì vậy, vào cuộc điều tra, 3 giờ sau, cả nhóm đã bị trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an tp Hcm phối hợp.
Với công an quận 5 bắt giữ tại chỗ tại một nhà trọ ở quận Bình Tân, khám xét nơi ở các nghi phạm.
Cảnh sát thu giữ bao tải chứa nhiều tiền mặt cùng ngoại tệ trị giá hơn 2 tỷ đồng.
Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với hai đối tượng đánh ghen, ép người tình của chồng viết giấy nợ 120 triệu đồng về tội cưỡng đoạt tài sản.
Đó là Lê Thị Thìn, trú tại phường Tân Thành và Lê Xuân Phương, trú tại xã Cư Ê Bu, thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Thìn biết chồng mình có quan hệ yêu đương với một phụ nữ nên đã nhờ Trần Công Hải.
Theo dõi với tiền công là 30 triệu đồng. Sau đó Hải đã phối hợp với Phương và Nguyễn Thanh Hoàng cùng tham gia.
Để thực hiện hành vi, các đối tượng đã mua thiết bị định vị gắn vào xe máy của chồng bà Thìn.
Đến ngày 19 tháng 3, khi bắt quả tang hai người đang trong một nhà nghỉ, các đối tượng đã hành hung và bắt ép.
Người phụ nữ này phải viết giấy nhận trả số tiền 120 triệu đồng, đồng thời ép hai người phải cởi quần áo.
Để nhóm này quay lại video. Sự việc sau đó được nạn nhân nữ trình báo đến cơ quan công an.
Khi Phương, Hải và Hoàng đang nhận 30 triệu đồng từ nạn nhân thì bị công an thành phố Buôn Ma Thuột phối hợp với công an phường Ia Tam bắt quả tang.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng liên quan theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự giết người.
Cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Ra quyết định khởi tố, bắt tạm giam Hà Văn Tâm, Nguyễn Trần Thanh Tú và Trịnh Minh Thịnh cùng chú tại thành phố Long Xuyên.
Về hành vi cố ý gây thương tích. Riêng hai bị can Lê Thanh Hoàng và Nguyễn Hiệp Sĩ đã bị bắt trong một vụ án khác.
Theo kết quả điều tra, khoảng 0 giờ 10 phút ngày 20 tháng 6 năm 2021, Hoàng cùng Tú, Tâm, Sĩ, Thịnh và một số người bạn.
Đập máy nước giải khát tự động để lấy nước uống tại công viên mùng 8.
Thuộc khóm Bình Long 1, phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên thì bị nhóm của Trương Thái Hòa, Nguyễn Nhật Hào, Trần Huy và một số người bạn.
Đang nhậu gần đó phát hiện. Khoảng 35 phút sau, nhóm của Tâm cho rằng Hòa quay phim để trình báo công an nên cả nhóm sử dụng.
Hung khí đánh gây thương tích cho Hào 22%, Hòa 4% và Huy 3%. Hay tin nhóm của Hòa bị đánh, Ngô Đức Quý rủ theo nhóm bạn.
Đến giúp sức. Tới nơi, Quý thấy nhóm Hòa đang ngồi nhậu, tưởng nhóm Tâm nên cầm dao đuổi theo.
Đâm Hòa nhiều nhát, hậu quả Hòa tử vong, Quý đến công an phường Mỹ Bình đầu thú.
Với hành vi lập nhóm mạng xã hội để làm trung gian kết nối, Nguyễn Văn Luân, chú tỉnh Bắc Giang đã môi giới cho nhiều khách.
Mua dâm Sugar Baby với giá từ 12 đến 20 triệu đồng một tháng. Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam Nguyễn Văn Luân về hành vi môi giới mại dâm.
Trong các hội nhóm trên Facebook có tên Sugar Baby, Sugar Daddy Bắc Ninh hay nơi tình yêu thăng hoa trên Telegram do Luân lập ra.
Có hơn 200 Sugar Baby với độ tuổi từ 16 đến 29 ở 32 tỉnh thành trên toàn quốc.
Các khách mua dâm muốn liên hệ với Sugar Baby phải trả 2 triệu đồng mỗi lần cho Luân để Luân gửi các thông tin như hình ảnh.
Chiều cao, cân nặng, số đo ba vòng, tuổi, nghề nghiệp. Sau đó Luân sẽ cho số điện thoại của Sugar Baby để hai bên tự thỏa thuận giá.
Giao động từ 12 đến 20 triệu đồng một tháng cho Sugar Baby. Sau khi hai bên thỏa thuận, Sugar Baby sẽ trả cho Luân 2 triệu tiền môi giới.
Trên đường tuần tra kiểm soát, tổ công tác đảm bảo an ninh trật tự công an huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau.
Nhận được tin báo có đối tượng trộm cắp xe máy của người dân đang trên đường chạy trốn.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã kết hợp với đội cảnh sát hình sự và người dân chia làm nhiều ngả bao vây đối tượng.
Bị phát hiện và bao vây từ nhiều ngả đường, đối tượng Huỳnh Chí Tài, trú tại huyện.
Trần Văn Thời đã nhảy xuống sông để tẩu thoát nhưng đã bị lực lượng công an và người dân bắt giữ cùng tăng vật.
Qua làm việc, Tài khai nhận trên đường đến nhà bạn chơi qua khu vực khóm 2 thị trấn Thới Bình.
Phát hiện nhiều xe máy đang đậu, trong đó có một xe còn cắm chìa khóa nên đã ra tay thực hiện hành vi trộm cắp.
Thì bị người dân và chủ xe phát hiện truy đuổi. Hiện vụ việc đang được tiếp tục xử lý.